Diễn đàn pháp lý Liên minh Hợp tác xã Quốc tế khu vực châu Á Thái Bình Dương với chủ đề.
Tạo lập khung khổ pháp lý và chính sách thuận lợi để thúc đẩy phát triển bền vững khu vực hợp tác xã.
Trong thế kỷ 21 đang được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế hợp tác xã, chủ trì diễn đàn.
đồng chí vương đình huệ ủy viên bộ chính phủ trưởng ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế hợp tác xã
Thế giới, trong đó có Việt Nam, đồng thời chỉ ra những hạn chế, khó khăn cần khắc phục như trình độ lao động.
Quản lý trong hợp tác xã còn hạn chế, công nghệ và tiếp cận thông tin.
Chủ trương chính sách đối với hợp tác xã chưa thực sự khả thi và thiếu tính thực tiễn.
Trên cơ sở đó, Phó Thủ tướng cũng định hướng một số giải pháp như cần trao đổi.
Cung cấp thông tin, nhận diện rõ xu hướng của nền kinh tế của thế kỷ 21.
Và các tác động của xu hướng này đến khu vực hợp tác xã trên thế giới và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tăng cường chia sẻ kinh nghiệm và kiến thức mới giữa các nước cùng các kinh nghiệm thực tiễn.